Tại khu vực Cảng Nam, Cảng Mới thuộc xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa xảy ra một vụ cháy tàu cá.
Đám cháy xuất phát đầu tiên từ tàu số NA 99696 TS chưa rõ nguyên nhân, sau đó lan sang các tàu cá khác.
Ngay khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp chữa cháy.
Tuy nhiên, trên tàu chứa các nhiên liệu và vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát mạnh, gây thiệt hại cháy 5 tàu cá, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 15 tỷ đồng.